Lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ 3 khẩu súng, trong đó có 2 súng bắn đạn ghém và một khẩu súng hơi.
Cùng nhiều đạn của súng quân dụng, đạn ghém và nhiều bộ phận nghi là các chi tiết của súng, dao kiếm các loại.
Cho đến ngày 30 tháng 12, tiến hành lệnh khám xét tại nhà của đối tượng, công an thành phố Hải Dương tiếp tục thu giữ thêm được 12 viên đạn súng thể thao.
Một gói giấy bạc bên trong có chứa chất bộ màu trắng nghi là heroin, nghĩa là đối tượng từng có rất nhiều tiền án tiền sự.
Chuyển sang những thông tin khác, tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cho biết vừa tiếp nhận đối tượng là Trần Văn Nghĩa.
Trú tại xã E Rốc, huyện E Súp, tỉnh Đắk Lắk, ra đầu thú sau 2 ngày gây án giết người.
Trước đó vào ngày 27 tháng 12, anh Lê Ngọc Sơn, trú tại thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp, tổ chức tiệc sinh nhật tại một quán karaoke và có mời khoảng nhiều người đến dự.
Trong đó có Nghĩa, Nguyễn Văn Hùng và Trần Văn Ba.
Cho đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày thì giữa Nghĩa và Hùng có xảy ra mâu thuẫn, cả hai dùng dao đánh chém nhau.
Và lúc này anh Ba cùng mọi người vào can ngăn thì đã bị Nghĩa vung dao đâm nhiều nhát, khiến anh Ba gục ngay tại chỗ và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Nghĩa đã vứt con dao xuống hồ E Súp Hạ rồi nhờ bạn trở sang thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk để trốn.
Thế nhưng được công an cùng người nhà vận động, đến đêm ngày 29 tháng 12, Nghĩa đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đầu thú.
Thưa quý vị và các bạn, Tết Nguyên đán đang đến gần và đây cũng là thời điểm gia tăng các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý, nguyên nhân của các vụ việc là chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, nhiều đối tượng đã không kiềm chế được bản thân, gây ra những hậu quả hết sức thương tâm, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, địa phương trong thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ án cố ý gây thương tích.
Gia đình chị Trần Ngọc Thơ, trú ấp 13 xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại gia đình vào đầu tháng 9 vừa qua.
Trong lúc nhậu, đối tượng Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1992, trú ấp 14, xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, xảy ra mâu thuẫn với anh Vũ Liêm, trú tại địa phương, nên Hiệp dùng dao đâm vào người anh Liêm gây thương tích nặng.
Một vụ án cố ý gây thương tích khác xảy ra trên địa bàn thị xã Giá Rai mà nguyên nhân cũng xuất phát từ rượu.
Sau khi bị anh Huỳnh Quốc Quy, chú cùng địa phương xúc phạm và thách thức, Lê Thanh Toàn sinh năm 1984, trú phường 1 thị xã Giá Rai, dùng dao chém nhiều nhát vào người anh Quy, sau đó dùng tay và chân đánh liên tiếp vào người anh Quy, khiến anh Quy bị thương tật 65.
Hầu hết là các đối tượng có sử dụng hung khí. Thì có nhiều trường hợp là tội phạm diễn ra và gây ảnh hưởng sức khỏe đến cái người.
Có những trường hợp là bị thương rất nặng và có những trường hợp là bị tử vong. Nói chung là gây ảnh hưởng nặng nề đến cái điều kiện kinh tế của gia đình, sức khỏe của người bị hại và tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tết Nguyên đán đang đến gần và đây cũng là thời điểm gia tăng các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm cố ý gây thương tích.
Để hạn chế hậu quả của loại tội phạm này, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì rất cần sự chung tay góp sức của các ngành và các cấp của.
để bảo vệ tính mạng sức khỏe của bản thân
thì rất cần sự chung tay góp sức của các ngành và các cấp
Cũng như của những người xung quanh, người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành pháp luật.
Tuyệt đối không được lạm dụng rượu bia, sử dụng bạo lực để giải quyết các mâu thuẫn.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
7 năm 9 tháng tù giam là tổng hình phạt dành cho hai bị cáo là Hà Văn Đường và Hà Văn Bình.
Cùng chú tại xã Đồng Khê, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái về hành vi cướp tài sản.
Phiên tòa được Tòa án Nhân dân huyện Văn Chấn vừa đưa ra xét xử lưu động.
Theo cáo trạng vào khoảng 18 h ngày 20 tháng 11 năm 2018.
Tại km 18 500 quốc lộ 32, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng là Hà Văn Đường sinh năm 1995 và Hà Văn Bình sinh năm 1987.
Cùng chú tại xã Đồng Khê, huyện Văn Chấn đã chặn đường.
Dùng đoạn gậy gỗ đánh vào một người dân để cướp đi điện thoại và một xe máy rồi bỏ trốn.
Số tài sản cướp được, hai đối tượng đã bán được 10 triệu đồng để dùng vào việc sử dụng ma túy và tiêu xài cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hà Văn Đường 9 năm tù giam.
Hà Văn Bình 8 năm 9 tháng tù giam vì tội cướp tài sản.
Ngoài ra các bị cáo bồi thường cho nạn nhân 18 triệu đồng.
Thực hiện chót lọt hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn huyện Phú Quốc.
Ba đối tượng gồm Võ Trí Cường, 26 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Long.
Đỗ Thanh Tuấn, 36 tuổi, quê tỉnh Hậu Giang.
Và Lê Công Tuyền, 29 tuổi, chú huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị công an huyện Phú Quốc bắt giữ.
Thông tin có trong cụm tin vắn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận qua theo dõi.
Thấy người dân trên huyện đảo rất chủ quan trong việc trông giữ xe máy.
Nên đã rủ nhau đi lấy trộm.
Khi phát hiện chiếc xe có giá trị nhưng không có người trông giữ.
Cả ba đã dùng cây đoàn sắt bẻ khóa đem về cất giấu.
Sau đó làm giả các loại.

Rồi mang xe vào đất liền bán hoặc cầm cố lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Với các thủ đoạn này, các đối tượng đã lấy trộm hàng chục chiếc xe mô tô.
Có giá trị cao.
Hiện cả ba đang bị tạm giam để tiếp tục điều tra mở rộng.
Và thu giữ tăng vật trả lại cho người dân.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa cũng đã điều tra làm rõ.
Và bắt giữ ba đối tượng là Nguyễn Hữu Nam sinh năm 1982.
Lê Hữu Đức sinh năm 1987.
Và Trần Tất Thành sinh năm 1983.
Đều ở huyện Quảng Sương về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận từ tháng 10 năm 2018.
Đến khi bị bắt giữ, đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn huyện Quảng Sương.
Hiện công an huyện Quảng Sương đã thu hồi 5 xe máy.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với quan niệm là những đồ thờ cúng tại đình, đền, chùa.
Mang giá trị tâm linh thì sẽ không ai dám lấy.
Thế nhưng thực tế những vụ trộm cổ vật tại các nơi thờ tự vẫn diễn ra.
Tại Quảng Ngãi thời gian gần đây đã rộ lên nạn đạo trích.
Tấn công các ngôi chùa thờ tự để trộm tiền và tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là ban ngày thì giả thành người dân.
Phật tử vào viếng chùa để quan sát.
Sau đó vào ban đêm thì đột nhập phá thùng công đức.
Để lấy tiền và hiện vật cổ của nhà chùa.
Sau một đêm, chùa Sư Nữ Tịnh Nghiêm ở thành phố Quảng Ngãi.
Phát hiện kẻ gian đột nhập vào lấy toàn bộ số tiền của ba hòm công đức.
Cùng thời gian này trên địa bàn Quảng Ngãi.
Hàng loạt ngôi chùa, dinh thờ bị trộm đột nhập.
Lấy đi tài sản giá trị tiền hòm công đức và hiện vật cổ.
Tuy nhiên, rất nhiều chùa bị mất trộm nhưng không trình báo với cơ quan.
và rất nhiều người đã đánh giá trị tiền của nhà chùa
nhiều người đã đánh giá trị tiền của nhà chùa bị mất trộn
Này là sống lang thang trên địa bàn các tỉnh và là lợi dụng.
Cái hành vi thực hiện hành vi trộm cắp của mình để nuôi sống bản thân. Chính vì vậy mà việc truy bắt.

Chúng tôi đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là bằng mọi cách để truy bắt đối tượng.
Với sự vào cuộc quyết liệt, công an thành phố Quảng Ngãi đã điều tra và làm rõ.
Các đối tượng gây ra loạt vụ trộm cắp trên.
Gồm Hoàng Đức Linh, 35 tuổi, quê huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Nguyễn Tiến Nam, 26 tuổi, ở thành phố Hà Nội.
Qua đấu tranh, nhóm đối tượng khai nhận đã thực hiện 45 vụ trộm tài sản trong chùa.
Và nhà dân ở tỉnh Quảng Ngãi.
Ngoài ra, đối tượng Linh khai nhận đã gây ra hàng chục vụ trộm khác ở các tỉnh miền Trung. Thường trong chùa người ta đi tuần rằm người ta công đức nhiều mà tiền cũng nhiều. Có chùa người ta chủ trì cứ qua rằm tối người ta đã lấy hết tiền, có chùa người ta để một năm mới 2-3 năm người ta mới lấy tiền một lần.
Cơ quan công an khuyến cáo các cơ sở thờ tự nhà chùa cần chủ động nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi phát hiện đối tượng khả nghi, kịp thời báo cho công an địa phương kiểm tra xử.
cơ quan công an khuyến cáo các cơ sở thờ tự nhà chùa cần chủ động nâng cao tinh thần cảnh giác
khi phát hiện đối tượng khả nghi kịp thời báo cho công an tp quảng ngãi

Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể thứ ba trong vụ sạt lở đất đá vùi lấp hai ngôi nhà dân tại xã Suối Cát, huyện Cam Lâm xảy ra vào đêm ngày 29 tháng 12.
Lực lượng chức năng đã ứng cứu được hai nạn nhân, ba nạn nhân còn lại tử vong.
Nguyên nhân xác định đầu tiên là do mưa kéo dài, tác động của thời tiết làm sạt trượt đất đá.
Tại tỉnh Phú Yên, lực lượng chức năng cùng người dân địa phương đã huy động phương tiện, nỗ lực lặn tìm kiếm người đàn ông bị nước lũ cuốn trôi.
Nạn nhân được tìm thấy là ông Nguyễn Văn Đồng, 34 tuổi.
Hiện lũ trên các sông ở Phú Yên đang ở mức cao, các hồ thủy điện và thủy lợi tiếp tục xả lũ.
Khu vực ngập nặng nhất là huyện miền núi Đồng Xuân.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, cũng trong ngày hôm qua, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã phát đi công điện.
Yêu cầu các địa phương, lực lượng khẩn cấp ứng phó với vùng áp thấp, áp thấp nhiệt đới và khả năng mạnh lên thành bão trên Biển Đông.
Cùng với tình hình rét đậm rét hại đang diễn biến hết sức phức tạp ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ.

cùng với tình hình rất đậm dết hại đang diễn biến hết sức phức tạp ở miền bắc trung bộ